Quán đang hoạt động, cầm cự thuộc diện quy mô nhỏ, hộ gia đình. Ông Hoàng Minh Hải, chủ nhà hàng ở số 107 Trần Hưng Đạo, phường Dương Đông, Phú Quốc, Kiên Giang, cho biết.
Giữa tháng 6 năm 2019, ông đầu tư quán phở Hồng Anh với chi phí gần 5 tỷ đồng.
Lúc cao điểm vào cuối năm 2019, phở Hồng Anh mang về doanh thu cho ông Hải 70 đến 100 triệu đồng trên một ngày.
Từ khi xuất hiện COVID-19, phở Hồng Anh vắng khách dần và ngừng hoạt động nửa năm nay.
Trong lúc địa phương lên kế hoạch đón khách du lịch quốc tế bằng hộ chiếu vaccine vào cuối năm nay.
Ông Hải vẫn chưa nghĩ đến việc mở cửa lại.
Nhà hàng của tôi đầu tư lớn, bây giờ mà mở bán thì một ngày bán cho khách địa phương tối đa cũng chỉ 150 đến 200 người.
Tuy nhiên, khách địa phương chia ra nhiều nơi, ai tiện đâu ăn đó.
Với lượng khách này, nhà hàng mở ra bán dưới 15 triệu đồng là lỗ.
Hiện nay, khách du lịch chưa có, nếu có phải dồi dào, đạt 50-70% công suất của năm vừa rồi thì mới có thể khai thác.
Có thể hết năm nay hoặc đầu năm sau mới mở cửa lại nhà hàng.
Theo chủ nhà hàng Hồng Anh, vợ chồng ông và nhân viên đã tiêm hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Song việc mở cửa kinh doanh phải cần thêm thời gian cho kinh tế phục hồi ổn định, người dân đi du lịch trở lại.
Đầu năm 2022, nếu dịch bệnh ổn định, ông Hải hy vọng mở cửa hoạt động cầm chừng để phục hồi từng bước kinh doanh.
Tương tự, tại nhà hàng khác có chuỗi kinh doanh tại phường Dương Đông và xã Hàm Ninh vẫn chưa mở phục vụ khách vì sợ dịch bệnh.
Theo chủ nhà hàng, gia đình ông và nhân viên đã tiêm hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Nhưng sợ lúc kinh doanh vướng dịch bệnh sẽ ảnh hưởng đến con.
Tại khu phố 7, phường Dương Đông, chủ Free Beach Phú Quốc Resort Phạm Văn Sĩ nhận định, khách du lịch đến đảo Ngọc chưa nhiều vào cuối năm nay nên ông chưa sửa lại nhà hàng ven biển để kinh doanh.
Theo ông Sĩ, đó là chưa kể đến cơ sở lưu trú của ông không nằm trong danh sách 14 địa điểm đủ điều kiện đón khách quốc tế.
Khoảng tháng 12 mới có khách quốc tế nhưng đã có 14 khách sạn phục.
Resort của tôi không nằm trong danh sách thí điểm đón khách quốc tế nên mở cửa nhà hàng là lỗ.
Nếu chủ thuê hai nhân viên cũng không đủ tiền trả. Đang còn dịch ở Phú Quốc thì đâu ai dám qua, ông Sĩ khẳng định.
Mở cửa để nuôi nhân viên, theo báo cáo.
Vừa qua, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi ở Bố Trạch, Quảng Bình buộc phải cho học sinh nghỉ học vì phát hiện học sinh dương tính với SARS-CoV-2.
Quá trình điều tra dịch tế cho thấy, ngày 9 tháng 10, CTHL đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về Quảng Bình bằng tàu hỏa SE 18 thuộc đối tượng tỉnh Quảng Bình đón về từ vùng dịch.
Sau đó được đưa đi cách ly tại khu cách ly tập trung tại xã Hưng Trạch.
Ngay sau khi trở về, CTHL được lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR hai lần cho kết quả âm tính và được về cách ly tại nhà.
Đến ngày 23 tháng 10, CTHL tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm 7 ngày sau khi thực hiện việc cách ly.
Đến ngày 25 tháng 10, trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.
Thì CTH.
L đã tự ý đi học tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi bằng xe buýt.
Ngày 26 tháng 10, CDC Quảng Bình trả kết quả xét nghiệm RT-PCR không xác định.
Trung tâm Y tế Bố Trạch tiến hành lấy lại mẫu, kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân xã Hưng Trạch tạm thời phong tỏa khu vực nơi F0 cư trú và tiếp xúc với 8 hộ gia đình, 22 nhân khẩu.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi đã tạm dừng việc dạy học trực tiếp và chuyển sang dạy học trực tuyến từ ngày 27 tháng 10.
Lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR đối với toàn bộ giáo viên, học sinh nhà trường.
Hiện trung tâm y tế huyện tiến hành thực hiện lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR cho các trường hợp có liên quan.
Tiếp tục nắm thông tin điều tra, truy vết, lập danh sách các trường hợp F2, F3 để.
Thưa quý vị, liên quan đến chống dịch tại các địa phương, vừa qua theo lãnh đạo tỉnh Đắk Nông.
Chỉ cấm cán bộ công nhân viên chức thuộc quản lý của tỉnh, còn người dân nói chung tỉnh không cấm.
Theo Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông Tôn Thị Ngọc Hạnh cho biết, văn bản của tỉnh vừa ban hành có nội dung tất cả cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động trên địa bàn tỉnh này không di chuyển đến, về tỉnh Đắk Lắk là để quản lý cán bộ người lao động đang công tác ở các sở, ngành, không cấm người dân nói chung.
Cùng ngày, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk cho biết.
Có một số doanh nghiệp ở khu công nghiệp Hòa Phú làm việc với xã về việc tìm nhà trọ cho công nhân có hộ khẩu ở tỉnh Đắk Nông ở lại.
Các doanh nghiệp này có đông công nhân ở huyện Cư Rút, Đắk Nông đã liên hệ với xã để tìm nhà trọ.
Việc làm này xuất phát từ công văn chỉ đạo của Ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Trong đó có nội dung người lao động ở địa phương này không được đến về Đắk Lắc.
Vị này cho hay.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hòa Phú, trong tháng 10 năm 2021.
Ở xã có 2 trường hợp đi từ các tỉnh phía Nam về địa phương mắc COVID-19 và được đưa đi cách ly ngay.
Xã Hòa Phú vẫn là vùng xanh ở thành phố.
Vị này khẳng định, ông Nguyễn Mạnh Kha, giám đốc công ty cổ phần bao bì Đại Lục.
Chi nhánh tại Đắk Lắk, đóng ở khu công nghiệp Hòa Phú, lo lắng.
Nếu các chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở huyện Cư Rút làm theo đúng tinh thần chỉ đạo của tỉnh Đắk Nông.
Doanh nghiệp sẽ gặp nhiều khó khăn.
Dịch vừa tạm ổn, công ty mở rộng quy mô và lắp thêm một dây chuyền sản xuất mới, tăng từ 800 lên 939 lao động.
Nếu cấm công nhân của công ty đi về từ Đắk Lắk sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến dây chuyền sản xuất của công ty, ông Kha cho hay.
Như Tiền Phong đã đưa tin, ngày 28 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông có văn bản chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu trong 14 ngày kể từ ngày 29 tháng 10, tất cả các cán bộ.
Công chức, viên chức, người lao động trên địa bàn tỉnh không di chuyển đến, về tỉnh Đắk Lắk.
Trong trường hợp đặc biệt, đi công tác hoặc có việc cấp thiết phải được sự đồng ý của cấp có thẩm quyền.
Và bảo đảm các biện pháp an toàn phòng chống dịch khi đi, đến và khi trở về.
Người đứng đầu các cơ quan, đơn vị, địa phương chịu trách nhiệm và nâng cao. Hồ Chí Minh đã kiểm soát được dịch.
Học sinh từ 12 đến 17 tuổi đang được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nên việc tính toán mở cửa trường học tại những địa bàn trên là hợp lý.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm vừa có tờ trình dự thảo kế hoạch tổ chức học tập trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn gửi ubnd tp.
Trong đó, đối với các địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 1, 2 sẽ tổ chức dạy học trực tiếp.
Học sinh cần được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Là phụ huynh có con đang học lớp 8 tại thành phố Thủ Đức, chị Nguyễn Thủy cho biết.
Học sinh không thể học trực tuyến mãi.
Tuy nhiên, tổ chức học trực tiếp vào thời gian nào thì cần phải tính toán kỹ.
Thời điểm này.
Vẫn chưa phù hợp vì dịch còn phức tạp, số ca mắc vẫn cao, độ phủ vaccine trong trường chưa đạt.
Do đó, khoảng 2 tháng nữa, các con đi học sẽ hợp lý hơn.
Về vấn đề này, bà Nguyễn Ngọc Thảo, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Phú Thọ.
Quận 11 bày tỏ.
Tôi đồng tình với dự thảo về việc mở cửa trường học trong tình hình hiện nay.
Phần mềm hiện hữu nên đã phát sinh việc cần tổng hợp lấy thông tin di chuyển của hành khách.
Bằng phương pháp thủ công, tốn nhiều thời gian, gây nên tình trạng ùn ứ tại sân bay.
Để khắc phục tình trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải đã chủ động kiến nghị.
Và nhận được sự hỗ trợ, phối hợp rất tích cực của Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế.
Đến chiều tối ngày 28 tháng 10, Bộ Thông tin Truyền thông đã có văn bản chính thức.
Thống nhất triển khai phát triển ứng dụng và kết nối, chia sẻ dữ liệu phục vụ cho hoạt động vận tải.
Theo đó, nâng cấp tính năng khai báo di chuyển nội địa của ứng dụng PC Covid.
Theo hướng phù hợp với yêu cầu, quy định vận chuyển hành khách nội địa của Bộ Giao thông Vận tải.
Và phát triển thêm tính năng trích xuất thông tin cho các đơn vị được chỉ định của Bộ Giao thông Vận tải.
Để phối hợp với các địa phương có phương án triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đồng thời, thống nhất biểu mẫu thông tin mà ứng dụng PC Covid sẽ xuất và gửi dữ liệu định kỳ.
Đến các đơn vị được chỉ định theo đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Và sẵn sàng cung cấp dữ liệu từ ngày 29 tháng 10.
ngay trong tối ngày hai mươi tám tháng mười bộ giao thông vận tải ban hành quyết định số một nghìn tám trăm tám mươi bảy
Của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về sửa đổi, bổ sung một số nội dung tại quy định tạm thời.
Việc tiếp tục triển khai các đường bay nội địa chở khách thường lệ ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Đáng chú ý, quyết định lần này khẳng định yêu cầu hành khách đi máy bay.
Chỉ khai báo y tế điện tử trên ứng dụng COVID-19, phần khai báo di chuyển nội địa.
Khuyến khích hành khách chủ động khai báo từ trước khi làm.
Thủ tục hàng không.
Trong trường hợp hành khách không có thiết bị hoặc gặp khó khăn khi sử dụng các thiết bị điện tử thông minh.
Hãng hàng không có trách nhiệm bố trí nhân lực, thiết bị để hướng dẫn.
Hỗ trợ người dân cài đặt ứng dụng và khai báo.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.